Cơ quan chức năng, qua điều tra ban đầu xác định người chồng tử vong trong tư thế treo cổ tại phòng khách, ba người khác tử vong tại phòng ngủ.
Hệ thống camera đã ghi nhận hình ảnh này là anh đi đổ rác vào khoảng 20 h 04 phút ngày 24 tháng 5 năm hai.
Sau đó là hình ảnh con gái anh đi từ thang máy vào nhà lúc 21 h 08 phút cùng ngày.
Từ đó đến thời điểm phát hiện ra vụ việc, chưa phát hiện có người ra vào căn hộ số 2805 và hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Các phòng nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công an quận Tân Phú kiểm tra quán Bar Paradise.
Qua đó, lực lượng chức năng đã phát hiện có gần 70 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 1 giờ ngày 27 tháng 5, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ập vào kiểm tra quán bar Paradise ở địa chỉ số 89 đường Tân Sơn Nhì.
Thời điểm kiểm tra, trong quán có hàng trăm khách đang nhảy nhót theo điệu nhạc cực lớn của quán.
Thấy lực lượng công an, các dân chơi đã tìm cách thoát ra ngoài nhưng đã bị lực lượng chức năng chốt chặn.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều viên nén nghi là ma túy.
Lực lượng chức năng cũng đã phát hiện tại quán có nhiều lỗi vi phạm.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 63 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Còn tại tỉnh Nghệ An, ông Trương Văn Hóa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Châu Hồng, huyện Quỳ Hợp cho biết.
Trên địa bàn lại xuất hiện thêm một hố sụt lớn đã khiến cho một nhà dân.
Có nguy cơ đổ sập.
Vào khoảng 5 giờ sáng ngày 27 tháng 5, vợ chồng chị Lê Thị Nga, 46 tuổi.
Trú tại bản Na Hiêng, xã Châu Hồng, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An, đang ngủ thì bị đánh thức bởi tiếng nổ lớn.
Hốt hoảng chạy ra, chị Nga phát hiện một hố tử thần đang dần sụt lún dưới móng nhà.
Ở đúng vị trí phòng ngủ.
Vợ chồng chị Nga lập tức hô hoán hàng xóm đến hỗ trợ.
Hiện trường cho thấy hố tử thần khá sâu và rộng hun hút và đang có hiện tượng sụt dần.
Theo số liệu mới nhất của xã Châu Hồng, đến nay đã có 299 giếng nước bị cạn trơ đáy.
nhà dân đã bị nứt nẻ và xuất hiện hàng chục hố tử thần.
Trong khi toàn xã chỉ có 900 hộ dân.
Nhiều trường học, trạm y tế trên địa bàn cũng trong tình trạng rạn nứt và sụt lún.
Thưa quý vị, trong bối cảnh cần rất nhiều phần việc phải làm để khôi phục hoạt động du lịch.
Thì việc chuyển đổi số trong quản lý điều hành để thích ứng với.
Nhu cầu thay đổi của du khách, đồng thời cũng là tự cứu lấy mình sau cơn khủng hoảng.
Vì dịch Covid-19 đang là những thách thức và cũng là cơ hội cho ngành du lịch hiện nay.
Tuy nhiên hiện nay, việc chuyển đổi số ở các doanh nghiệp du lịch, các địa phương.
Vẫn được đánh giá là còn khá rời rạc, thiếu những cơ sở dữ liệu dùng chung.
Để kết nối chia sẻ thông tin.
Phóng sự sau sẽ giúp cho quý vị hình dung rõ nét hơn về câu chuyện này.
Văn Miếu Quốc Tử Giám là một trong những điểm đến đã thực hiện chuyển đổi số mạnh mẽ.
Trong thời gian vừa qua.
Việc chuyển đổi số ở Văn Miếu Quốc Tử Giám được tập trung vào triển khai hệ thống vé điện tử.
Phục vụ khách tham quan, số hóa các di tích, phát triển các sản phẩm du lịch.
Dựa trên nền tảng công nghệ 4.
Đẩy mạnh chuyển đổi số đã đem đến nhiều lợi ích cho khách du lịch.
Cũng như chính những người quản lý di tích.
Cái lợi ích lớn nhất ở đây là chúng ta thấy rằng là nó thay đổi một cái cách thức phục vụ.
Nó thay đổi cái nhận thức tư duy của những người làm việc tại di tích Văn Miếu Tử Giám.
Và rõ ràng nó quản lý một cách chặt chẽ, minh bạch và công khai.
Đấy là về phương diện quản lý.
Còn phương diện về phát huy giá trị thì rõ ràng là với những cái dữ liệu của giá trị của di tích.
Mà được số hóa thì nó là một cái cơ sở cho cái việc bảo tồn và phát huy.
Đặc biệt là phát triển các sản phẩm dựa trên nền tảng công nghệ 4.0 để phục vụ cho khách.
Còn đối với khách tham quan thì chúng tôi nghĩ rằng là với việc triển khai chuyển đổi số.
Thì làm cho du khách có thể tiếp cận được cách.
Thuận lợi, dễ dàng với di tích, với các giá trị của di tích.
Và đặc biệt là chúng ta sẽ tạo ra một cái nền nếp văn minh khi đến tham quan các điểm đến.
Thực trạng công nghệ chuyển đổi số trong ngành du lịch Việt Nam cho thấy.
Đang có rất nhiều tổ chức du lịch trực tuyến nước ngoài OTA.
Với các ưu thế vượt trội về công nghệ do đã phát triển nhiều năm.
Các ứng dụng này đang được nhiều đơn vị kinh doanh du lịch.
Nhất là các khách sạn, cơ sở lưu trú sử dụng với mức phí lên tới ba mươi.
Thậm chí là 48.
Đó là điều vô cùng đáng tiếc với các chủ khách sạn Việt.
Khi để mất ưu thế ngay trên sân nhà.
Cái điều mà tất cả các khách sạn, công ty du lịch đều rất là cần.
Nghĩa là cái thông tin về thị trường và thông tin về khách hàng chung.
Để có thể họ có thể đưa ra những cái sản phẩm nhanh nhất và tốt nhất để cung cấp khách hàng.
Thì cái hệ thống mà nền tảng chung đấy là vô cùng quan trọng.
Và tôi nghĩ rằng nó phải nên cấp thiết để xây dựng ngay.
Bởi vì khi có những cái đó thì chắc chắn.
Là cái dịch vụ khách hàng, trải nghiệm khách hàng sẽ nâng cấp rất là nhanh.
Theo kế hoạch, Tổng cục Du lịch sẽ phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Xây dựng một hệ thống thống nhất về nền tảng số du lịch trên toàn quốc.
Ngay trên hệ thống quản lý nhà nước.
Dự kiến cuối năm 2022, ứng dụng này sẽ đưa vào vận hành.
Những đơn vị nào chưa xây dựng nền tảng sẽ được hỗ trợ.
Còn những đơn vị đã thực hiện và có nền tảng.
Thì dữ liệu sẽ được liên kết về nền tảng chung.
Hầu hết bây giờ các tỉnh cũng đã tham gia làm các chương trình về.
Chuyển đổi số. Nhưng tuy nhiên rằng để làm được cái điều này.
Thì chúng ta cần phải có một cái kiến thiết.
Tức là có một cái khung pháp lý.
Hiện tại thì chúng ta đang thiếu cái khung pháp lý.
Ở mức độ là tiêu chuẩn.
Bởi vì sao? Bởi vì là các cái hệ thống về dữ liệu.
Của ngành du lịch hiện giờ của chúng ta.
Chưa có một cái chưa được hình thành ở mức độ là tiêu chuẩn.
Giống như ngành thuế hay là ngành ngân hàng.
Thì có hệ thống tiêu chuẩn.
Và trong cái ngành du lịch của chúng ta cũng phải hình thành cái này.
Tại vì khi có hệ thống dữ liệu tiêu chuẩn.
Thì chúng ta mới gọi là kết nối được với nhau.
Và khi kết nối được với nhau thì cái việc là.
Dữ liệu nó mới được chuyển đổi từ các tỉnh.
Ví dụ như là dữ liệu của các điểm đến chẳng hạn.
Thì nó được chuyển đổi cho các tỉnh.
Cũng như là các doanh nghiệp du lịch.
Họ có thể sử dụng được cái dữ liệu dạng trung tâm này.
Ngoài việc cần có một trung tâm dữ liệu chung.
Thì việc chuyển đổi số cũng đòi hỏi các doanh nghiệp.
Các trung tâm, hệ thống đào tạo.
Phải có một nguồn nhân lực có kiến thức về công nghệ số.
Có như vậy thì doanh nghiệp du lịch nói riêng.
Và ngành du lịch nói chung.
Mới có thể nhanh chóng phục hồi.
Sau những ảnh hưởng nặng nề do dịch Covid-19 mang lại.
Thưa quý vị, dự báo nhu cầu đi lại.
Trong dịp cao điểm hè sẽ tăng mạnh.
Sau khi dịch bệnh COVID-19 đã dần được kiểm soát.
Dẫn đến giá vé đến nhiều điểm du lịch.
Hiện đang trong tình trạng cao.
Theo khảo sát trên các trang web bán.
Của các hãng hàng không với chặng bay.
Hà Nội Phú Quốc giá vé của Vietnam Airlines.
Giao động từ 2,4 đến 7 triệu đồng một vé.
Với Bamboo Airways, giá vé khứ hồi cho đường bay này.
Giao động từ 4,3 đến 5,5 triệu đồng.
Đã bao gồm thuế phí và phụ phí.
Thống kê của Cục Hàng không cũng cho thấy.
Trong 4 tháng của năm nay, tổng thị trường nội địa.
Đạt 11,5 triệu khách, bằng 98.
So với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Và chỉ tính riêng tháng 4 năm 2000.
Thị trường hàng không nội địa đã đạt 3,6 triệu khách.
Tăng 19% so với tháng 4 năm 2022.
Đến nay, các hãng hàng không Việt Nam.
Đã khai thác trở lại gần 60 đường bay nội địa.
Với tần suất trung bình từ 700 đến 800 chuyến một ngày.
Thưa quý vị, đối với nhiều người.
Những chú gấu hay là voi trong rạp xiếc.
Đã trở thành một hình ảnh rất đỗi quen thuộc.
Tuy nhiên mới đây, Liên đoàn Siếc Việt Nam.
Đã trao lại những cá thể gấu cuối cùng.
Tới khu bảo tồn thiên nhiên.
Dù còn nhiều ý kiến khác nhau.
Song quyết định này là một thông điệp.
Của Liên đoàn Siếc Việt Nam.
Về bảo vệ động vật hoang dã.
Gấu và các động vật hoang dã đấy thì thực sự đây là một điểm đặc trưng của xiếc Trung ương, rạp xiếc Trung ương. Việc trao trả lại những động vật hoang dã đấy.
Cho các khu bảo tồn thì thực sự là một điều đáng tiếc cho rạp xiếc Trung ương và các khán giả theo dõi sau này.
của giáp siếc trung ương giáp siếc trung ương
việc trao trả lại những động vật hoang dã đấy
cho các khu bảo tồn

cũng cảm thấy rất là tiếng hũi
nhưng mà em rất là ủng hộ điều này

Là những cảm nhận.
Khác nhau của khán giả về việc Liên đoàn Xiếc Việt Nam.
Chuyển giao những diễn viên gấu.
Cuối cùng về trung tâm cứu hộ.
Là một người đã gắn bó hàng chục năm.
Với liên đoàn, dù đứng trước áp lực.
Từ phía khán giả, nhưng nghệ sĩ.
Nhân dân Tống Toàn Thắng hiểu được sứ mệnh.
Của những nghệ sĩ xiếc Việt.
Có các nghệ sĩ như là.
Biểu diễn với gấu được gần 20 năm.
Có nghệ sĩ thì.
Vừa chăm sóc vừa biểu diễn con voi.
Gần như cả cuộc đời người ta làm trong nghề.
Hơn 30 năm và khi chia tay.
Thực sự như là như đi chia tay.
Một người con để chuyển đổi.
Để tạo ra một tiết mục thú thì.
Chúng tôi cũng phải mất đến 1 đến 2 năm.
Thế chính vì vậy là trong thời gian đó thì.
Thực sự rất khó khăn cho các nghệ sĩ.
Đặc biệt là các nghệ sĩ mà.
Đã có tuổi. Chúng tôi cũng nhận định.
Rằng cái xu thế của xã hội bây giờ.
Xu thế của quốc tế bây giờ thì.
Chúng ta cũng phải theo và hiện nay.
Trong các show diễn chương trình của liên đoàn.
Không còn voi với gấu nữa.
Chúng tôi cũng chịu rất nhiều áp lực.
Từ khán giả để lấp vào cái khoảng trống.
Đó thì chúng tôi.
Đã xử lý.
Bằng cách, bằng cái ngôn ngữ của nghệ thuật xiếc.
Bằng cái tài năng của các nghệ sĩ.
Hóa thân trong cái lốt con thú vẫn.
Biểu diễn cho các em những cái trò diễn mang tính hấp dẫn.
Đặc biệt nữa là trong những cái vở diễn.
Chúng tôi lồng ghép nội dung.
Có lời thoại của nhân vật thì sẽ.
Tạo ra cái sự tương tác gần gũi.
Hơn với các em. Quyết định.
Chuyển giao thú về với thiên nhiên không chỉ.
Là việc làm nhân đạo mà còn trở thành.
Một thông điệp về bảo vệ động vật hoang dã.
Của Liên đoàn Siếc Việt Nam.
Trong thời gian vừa qua thì.
ENV cũng đã phối hợp với Liên đoàn Xiếc Việt Nam.
Và cũng đã hỗ trợ cái hoạt động.
Và chuyển giao 4 cá thể.

invi rất ủng hộ
Liên đoàn xiếc Việt Nam, PNV rất ủng hộ việc Liên đoàn xiếc Việt Nam.
Đã quyết định là không sử dụng các cái cá thể.
Động vật hoang dã để thực hiện.
Hoạt động biểu diễn xiếc.
Dù có những tiếc nuối khi phải chia tay.
Nhưng các diễn viên hoàn toàn cảm thấy vui.
Khi những bạn diễn được trở về đúng.
Môi trường của mình.
Thực ra ở Đoàn Thú mình.
Những cái con vật đấy là rất là thân thiết.
Chứ không phải là dữ tợn như.
Người ngoài người ta xem là.
Tại vì ở trong này cái chế độ ăn.
Chế độ chăn nuôi, chế độ chăm sóc rất là đảm bảo.
Nó thật ra là.
Khi các bạn được về khu bảo tồn ấy.
Thì chúng tớ ngoài chuyện mà mình buồn.
Mình chia tay các bạn buồn ra nhưng mà cũng là rất là vui.
Thì các bạn ấy được trả về, tuy nhiên được trả về.
Nó tự nhiên, nó đúng cho cái môi trường của các bạn ấy.
Thì có một số bạn như bạn Voi, mấy bạn Voi.
Trước của bạn gấu về khu bảo tồn.
Thì là mình lâu lâu chúng mình đến thăm.
Nhưng mà thật sự là các bạn vui hẳn lên.
Sức khỏe tốt lên và cái béo tốt ra.
Thay đổi các con thú đấy thôi.
Nhưng mà cũng vẫn giữ luôn được cái.
Đặc trưng của xiếc thú của Liên đoàn xiếc Việt Nam.
Sau một khoảng thời gian dài do dịch bệnh.
Cùng những thay đổi và yêu cầu của xã hội đương đại.
Liên đoàn siếc Việt Nam.
Và các nghệ sĩ đã gặp phải không ít.
Những khó khăn thách thức, nhưng với tình yêu.
Và đam mê mãnh liệt với sân khấu xiếc.
Các nghệ sĩ vẫn không ngừng sáng tạo.
Chuyển mình để tiếp tục cống hiến.
Phục vụ khán giả.
Tiếp sau đây mời quý vị điểm qua những chính sách.
Đáng chú ý sẽ có trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Hiện các đơn vị nhập khẩu sản xuất.
Lắp ráp và có hệ thống đại lý phân phối.
Xe ô tô, mô tô cho đại đa số khách hàng.
Tại Việt Nam đang hỗ trợ khách hàng.
Làm các thủ tục liên quan như.
Nộp lệ phí trước bạ, khai đăng ký xe.
Phần lớn là thủ công. Để tiết kiệm.
Thời gian và chi phí không cần thiết.
Cục Cảnh sát Giao thông vừa có văn bản.
Đề nghị các công ty cần trợ giúp khách hàng.
Trong nộp lệ phí trước bạ và đăng ký xe điện tử.
Thông qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Dự thảo luật kinh doanh bảo hiểm sửa đổi.
Có quy định cấm đe dọa ép buộc.
Giao kết hợp đồng bảo hiểm.
Quy định về những hành vi đại lý bảo hiểm.
Không được làm để tránh tình trạng ép khách hàng.
Mua bảo hiểm kết hợp với giải ngân vốn vay.
Hay đánh trao khái niệm gửi tiết kiệm.
Và tham gia bảo hiểm.
Tạo môi trường cạnh tranh lành mạnh.
Giữa các doanh nghiệp kinh doanh bảo hiểm.
Bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp.
Của bên mua bảo hiểm.
Kể từ tháng 6 năm 2022.
Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Đại học Quốc gia Hà Nội.
Áp dụng phương thức xét tuyển đối với hệ đào tạo thạc sĩ.
Theo đó, thay thế nội dung thi truyền thống.
Thi viết luận hai môn cơ bản và cơ sở.
Nhà trường sẽ áp dụng phương pháp xét tuyển đầu vào.
Cao học bằng hình thức đánh giá hồ sơ.
Và phỏng vấn thí sinh.
Đây cũng là phương thức tuyển sinh sau đại học.
Được nhiều trường đại học nổi tiếng trên thế giới.
Áp dụng từ nhiều năm nay.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng tôi điểm qua.
Các thông tin đáng chú ý ra trên các báo sáng nay.
Thưa quý vị, thảo luận tại hội trường.
Về luật kinh doanh bảo hiểm sửa đổi.
Tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Một vấn đề mà nhiều đại biểu quan.
đó là đảm bảo kinh doanh
Đảm bảo quyền lợi cho người tham gia bảo hiểm.
Báo Công an Nhân dân Online đã đề cập bài viết.
Đề nghị tăng chế tài.
Đối với bên kinh doanh bảo hiểm.
Có hành vi gian lận.
Các đại biểu Quốc hội đề xuất dự thảo.
Luật kinh doanh bảo hiểm sửa đổi.
Cần quy định rõ thế nào.
Là thông đồng gian dối thông tin.
Của người mua bảo hiểm.
Vì xác định được các hình thức.
Biểu hiện cụ thể của thông đồng.
Và các quy định cụ thể của luật kinh doanh bảo hiểm.
Sẽ là cơ sở quan trọng.
Để xác định trách nhiệm của người bán, bên kinh doanh bảo hiểm và các cơ quan hữu quan.
Trong hành vi gian dối thông tin.
Của người mua bảo hiểm.
Bên cạnh đó, đại biểu cũng cho rằng.
Cần có sự tính toán tăng chế tài.
Đối với bên kinh doanh bảo hiểm.
Có hành vi gian lận.
Đặc biệt là trong bối cảnh các hành vi gian lận.
Đang gia tăng về số lượng trên thị trường.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương Bộ Y tế.
Vừa có quyết định phân bổ vaccine đợt 140.
Gồm 2.445.900 liều vaccine Pfizer.
Trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Do chính phủ Úc viện trợ.
Thông tin này được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Cụ thể, theo quyết định này.
Thành phố Hồ Chí Minh được phân bổ 119.500 liều.
Đứng thứ hai về số lượng vaccine.
Trong 63 tỉnh thành trong cả nước.
Đứng đầu là tỉnh Thanh Hóa.
Được phân bổ 160 liều.
Ngoài ra, Hà Nội được phân bổ 40.000 liều.
Hải Phòng 65 liều.
Quảng Ninh 40 liều.
Đà Nẵng 10 liều.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương yêu cầu các đơn vị.
Sau khi tiếp nhận, tổ chức tiêm ngay.
Số vaccine được phân bổ.
Vaccine có hạn sử dụng trên nhãn lọ.
Là ngày 30 tháng 9 năm 2022.
Tuy nhiên, vaccine đã được giã đông.
Từ ngày 22 tháng 5 năm 2022.
Nên chỉ có thể được bảo quản tối đa.
Trong vòng 10 tuần.
Ở nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C.
Tương đương với hết hạn giã đông.
Vào ngày 31 tháng 7 năm 2000.
Bộ Xây dựng vừa có công văn.
Ngày 25 tháng 5 năm 2000.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Về việc triển khai gói hỗ trợ lãi suất 2.
Cho nhà ở xã hội và cải tạo trung cư cũ.
Thông tin này được đăng tải trên báo Tiền Phong.
Theo đó, Bộ Xây dựng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Báo cáo về nhà ở xã hội, dự án cải tạo chung cư cũ.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Cụ thể, với nhà ở xã hội phải báo cáo rõ nhu cầu nhà ở.
Cho các đối tượng thu nhập thấp, khu vực đô thị và công nhân khu công nghiệp.
Tình hình triển khai thực hiện và nhu cầu vay vốn nếu có.
Các khó khăn vướng mắc và kiến nghị.
Với cải tạo trung cư cũ phải lưu ý danh mục các dự án cải tạo.
Tình hình triển khai thực hiện và nhu cầu vay vốn.
Gói hỗ trợ lãi suất 2.
Nằm trong kế hoạch được phê duyệt.
Từ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Nguồn vốn hỗ trợ lãi suất cho các doanh nghiệp.
Hợp tác xã, hộ kinh doanh là 40.000 tỷ đồng.
Trong khi đó thì báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Đăng tải bài viết có nhan đề.
Chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà.
Tiền có, đối tượng đã rõ.
Vẫn khó đến tay người lao động.
Nội dung bài viết đề cập tới việc.
Dù đã gần 2 tháng triển khai.
Chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà.
Cho người lao động theo quyết định số 08.
Song tại nhiều địa phương.
Chính sách này vẫn chưa đến tay người lao động.
Nhiều đại biểu Quốc hội đặt vấn đề.
Tiền đã có, đối tượng đã rõ.
Mục tiêu hỗ trợ cụ thể.
Nhưng thủ tục hỗ trợ tiền thuê cho người lao động.
Do đó các địa phương cần tháo gỡ các vướng mắc.
Để khẩn trương thực hiện chính sách này một cách kịp thời.
Các đại biểu Quốc hội cũng cho rằng.
Cần tối ưu hóa theo hướng doanh nghiệp.
Lập danh sách, địa phương cùng phối hợp.
Và quá trình chi hỗ trợ kết hợp.
Với khâu giám sát của cơ quan lao động.
Bảo hiểm tài chính.
Đây là vấn đề rất cần được quan tâm.
Nếu hỗ trợ không kịp thời.
Mục tiêu và ý nghĩa của chính sách.
Sẽ không còn tính thời sự.
báo kinh tế và đô thị của quốc hội

Đăng tải bài viết có nhan đề.
Siết chặt tín dụng cho vay bất động sản.
Tránh gây sốc thị trường.
Nội dung bài viết đề cập tới việc hơn 2 năm.
Xảy ra đại dịch covid mười chín.
Đã mang tới nhiều hệ lụy cho nền kinh tế nói chung.
Thị trường bất động sản nói riêng.
Cùng với đó là những chính sách ngày càng.
Siết chặt hơn về tín dụng bất động sản.
Khiến cho các doanh nghiệp ngày càng khó khăn.
Trong việc tìm kiếm nguồn phục hồi vốn.
Theo các chuyên gia, việc điều tiết thị trường.
Là rất cần thiết, song nếu siết chặt quá.
Có thể sẽ để lại những hệ lụy.
Bởi lẽ nếu siết chặt tín dụng.
Thì chủ đầu tư sẽ không có cơ hội.
Để tiếp cận được vay vốn.
Triển khai các dự án dẫn tới các dự án.
Sẽ bị đình trệ, ảnh hưởng tới nguồn cung.
Bất động sản trên thị trường.
Khiến cho thị trường này bị đóng băng.
Ảnh hưởng lớn tới hoạt động của toàn bộ nền kinh tế.
Về phía người tiêu dùng, cuối cùng.
Siết chặt tín dụng bất động sản sẽ làm.
Khan cung đẩy giá nhà đất lên cao.
Khiến cho người thu nhập thấp, công nhân lao động.
Khó tiếp cận cơ hội nhà ở.